Sau loạt vụ va chạm nghiêm trọng xảy ra trên tuyến cao tốc Cam Lộ đến La Sơn.
Ngày 13 tháng 3, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế Nguyễn Văn Phương.
Đã chủ trì cuộc họp nghe báo cáo đánh giá nguyên nhân, rút kinh nghiệm và triển khai các giải pháp khắc phục hậu quả vụ tai nạn.
Theo báo cáo của Chánh văn phòng Ban An toàn giao thông tỉnh Hoàng Anh Tuấn.
Vào lúc 19 h 40 phút ngày 10 tháng 3, trên tuyến cao tốc Cam Lộ đến La Sơn thuộc địa phận xã Phong Sơn.
Huyện Phong Điền, Thừa Thiên Huế, đã xảy ra vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Do xe ô tô khách 44 chỗ va chạm với xe tải đang dừng đỗ bên đường.
Hậu quả đã làm hai người thiệt mạng, ba người bị thương và hai xe ô tô bị hư hỏng.
Ngay sau khi nhận được thông tin vụ tai nạn giao thông nói trên.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế Hoàng Hải Minh đã có mặt tại hiện trường để chỉ đạo khắc phục hậu quả tai nạn.
Các đơn vị liên quan tiến hành cấp cứu người bị thương đến cấp cứu tại Bệnh viện Trung ương Huế.
Bảo vệ hiện trường, thực hiện công tác cứu nạn, cứu hộ, phân luồng điều tiết giao thông, thu thập thông tin ban đầu.
Bên cạnh đó, phân tích về một số bất cập tồn tại trên tuyến đường cao tốc Cam Lộ đến La Sơn.
Và đoạn đường Hồ Chí Minh đoạn La Sơn đến Túy Loan được cho là một phần nguyên nhân gây ra tai nạn.
Đại diện Công an tỉnh cho biết, giai đoạn đầu khai thác, tuyến đường có hai làn xe với mặt cắt ngang rộng 12 m.
Trong đó, trừ một số đoạn cho phép vượt xe có quy mô 4 làn xe.
Cung đường còn lại trên cao tốc Cam Lộ đến La Sơn là hai làn xe, với tốc độ tối đa là 80 km trên giờ.
Không có giải phân cách cứng, đường hẹp, nếu phương tiện vượt nhau dễ gây tai nạn giao thông.
Một số điểm cho phép vượt chỉ dài từ 1,5 đến 2 km rồi lại nhập hai làn thành một làn như nút cổ chai.
Thiếu nhiều điểm dừng khẩn cấp và hệ thống đèn chiếu sáng.
Do vậy, các đơn vị đề nghị trên toàn tuyến cần lắp đặt thêm hệ thống chiếu sáng.
Bổ sung thêm các biển báo về tốc độ, khoảng cách, cấm vượt.
Nghiên cứu tổ chức giao thông lại tại các nút giao, bổ sung các điểm dừng khẩn cấp.
Lắp đặt hệ thống camera giám sát, camera xử phạt, đinh phản quang.
Về vấn đề trên, ông Lê Anh Tuấn, Giám đốc Sở Giao thông Vận tải tỉnh Thừa Thiên Huế đề xuất.
Giải pháp trước mắt là cần giảm tốc độ tại vị trí các làn xe sát lề.
Gần các điểm lên xuống và làn chuyển tốc.
Trong đó, ngoài bố trí thêm biển báo để nhắc nhở tài xế.
Giải pháp lâu dài là lắp đặt hệ thống camera phạt nguội và mở rộng cao tốc lên 4 làn.
Cứ cách 2 km trên cao tốc thì đặt một camera phạt nguội.
Đáng chú ý, đại diện Ban Quản lý đường Hồ Chí Minh, đơn vị quản lý cao tốc Cam Lộ La Sơn cho hay.
Ngày 14 tháng 3 sẽ lắp đặt hệ thống đinh phản quang trên toàn tuyến cao tốc.
Riêng hệ thống đèn chiếu sáng, do kinh phí lớn nên việc lắp đặt sẽ được tiến hành sau khi có thiết kế.
Cũng tại cuộc họp, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Nguyễn Văn Phương nhấn mạnh.
Dự án thành phần đầu tư xây dựng cao tốc Bắc Nam, đoạn Cam Lộ đến La Sơn.
La Sơn đến Túy Loan đã góp phần phát triển kinh tế xã hội ở địa phương và liên vùng.
Tuy nhiên, quá trình đưa vào vận hành còn nhiều điểm bất hợp lý, tiềm ẩn nguy cơ gây tai nạn giao thông.
Vì vậy, đề nghị các cơ quan, lực lượng chức năng đánh giá nguyên nhân sớm triển khai các giải pháp khắc phục tồn tại.
Bất cập nhằm khai thác đảm bảo an toàn, hiệu quả tuyến cao tốc.
Do vậy, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh yêu cầu công an tỉnh phối hợp với các cơ quan có liên quan.
Tổ chức tuyên truyền, nâng cao nhận thức, ý thức của người tham gia giao thông.
Thường xuyên tuyên truyền, triển khai tuần tra trên tuyến.
Xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm trên tuyến, nhất là vượt ẩu, chạy quá tốc độ.
Đồng thời, lực lượng cảnh sát giao thông tăng cường tuần tra, kiểm soát.
Nhắc nhở các xe chở hàng nặng không đạt tốc độ tối thiểu theo quy định của cao tốc.
Sẽ không đi lên cao tốc Cam Lộ đến La Sơn, La Sơn đến Túy Loan.
Theo Ban Quản lý Dự án Đường Hồ Chí Minh, cao tốc Cam Lộ đến La Sơn có chiều dài gần 100 km.
Trong đó, qua địa phận Quảng Trị dài hơn 37 km, còn lại qua Thừa Thiên Huế.
Trong giai đoạn phân kỳ, trên toàn tuyến cao tốc hiện nay.
Có 25 km được đầu tư hoàn thiện quy mô nền đường 4 làn xe.
Trong đó, có khoảng 13 km được đầu tư hoàn thiện quy mô mặt đường 4 làn xe.
Tại 9 vị trí cho phép vượt, mỗi đoạn dài khoảng 1,5 km.
Ngay trong tháng 3 năm 2024, các đơn vị chức năng, nhà thầu thi công mở rộng giải dừng xe khẩn cấp.
Tại các vị trí hoàn thiện quy mô nền đường 4 làn xe.
Thế nhưng chưa hoàn thiện lớp mặt và mới chỉ hai làn xe ở giai đoạn phân kỳ.
Trước đó, trên tuyến cao tốc Cam Lộ đến La Sơn đã xảy ra vụ tai nạn nghiêm trọng.
Liên quan đến vụ việc, Thượng tá Võ Hồng Quang, trưởng công an huyện Phong Điền cho biết.
Đơn vị đã khởi tố vụ án và xác định nguyên nhân ban đầu của vụ tai nạn xe dường nằm.
Pha chạm ô tô tải trên cao tốc Cam Lộ La Sơn.
Qua điều tra, công an xác định tài xế điều khiển ô tô tải dừng xe ở làn khẩn cấp.
Trên cao tốc đoạn xã Phong Sơn, huyện Phong Điền do nổ lốp thứ hai bên phải.
Tài xế đã bật tín hiệu cảnh báo và chờ xe sửa lốp lưu động.
Tuy nhiên, xe tải này trong suốt hành trình đã chở quá tải và chạy tốc độ 35 đến 40 km trên giờ.
Không đúng tốc độ quy định là 60 80 km trên giờ trên cao tốc.
Trong khi đó, xe khách không có camera trước.
Thiết bị giám sát hành trình không có tín hiệu, tài xế đã thiếu quan sát nên gây tai nạn.
Thời gian gần đây, trên tuyến cao tốc Bắc Nam liên tục xảy ra tai nạn thảm khốc khiến nhiều người thương vong.
Đặc biệt, chỉ trong đầu năm 2024, trên tuyến cao tốc Cam Lộ đến La Sơn đã xảy ra hai vụ tai nạn nghiêm trọng.
Khiến 5 người thiệt mạng và nhiều người bị thương.
Sau sự việc thương tâm, những bất cập về quy hoạch.
Thiết kế đường cao tốc đã và đang bị dư luận lên án, nhận được nhiều sự quan tâm.
Theo đó, những năm qua.
Hàng loạt dự án cao tốc trên tuyến cao tốc Bắc Nam được chú trọng đầu tư và hoàn thiện đã khơi thông hạ tầng giao thông.
Giúp tăng tính kết nối vùng, tạo điều kiện cho các địa phương phát triển kinh tế xã hội.
Và đặc biệt là giúp người dân lưu thông thuận tiện.
Điểm sáng là dịp Tết Nguyên đán 2024, rất nhiều người đã sử dụng xe cá nhân để về quê ăn Tết thông qua các tuyến cao tốc.
Tuy nhiên, tình trạng liên tiếp xảy ra những vụ tai nạn nghiêm trọng đã bộc lộ những hạn chế của các tuyến đường này.
Trong đó, các cao tốc đưa vào sử dụng năm 2023 đã mang lại một diện mạo mới cho hạ tầng giao thông Việt Nam.
Tuy nhiên, nhiều tuyến cao tốc còn chưa đảm bảo đủ bề rộng tiêu chuẩn, tốc độ tiêu chuẩn, chỉ có hai làn xe.
Tốc độ giới hạn là 80 đến 90 km trên giờ, không có làn dừng khẩn cấp, không có đèn chiếu sáng hoặc chiếu sáng không đảm bảo.
Khan hiếm trạm dừng nghỉ, tiềm ẩn những rủi ro cho người tham gia giao thông.
Trên thực tế, tình trạng vừa cho xe chạy vừa thi công, thiếu trạm dừng chân.
Thiếu làn dừng khẩn cấp trong khi không có giải phân cách đã gây ra không ít nỗi lo.
Trước những câu hỏi được đặt ra, đại diện Bộ Giao thông Vận tải thừa nhận thời gian qua.
Do nguồn lực còn hạn chế trong khi nhu cầu đầu tư đường cao tốc là rất lớn.
Nên phải thực hiện giải pháp phân kỳ đầu tư để vừa phù hợp với quy hoạch, tiêu chuẩn thiết kế đường cao tốc.
Vừa giải quyết nhu cầu vận tải giai đoạn trước mắt, đáp ứng nhu cầu phát triển kinh tế xã hội của các địa phương.
Tuy nhiên, việc phân kỳ đầu tư với bề rộng mặt cắt ngang hai làn xe, không bố trí giải phân cách giữa tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông.
Đường bốn làn xe với giải dừng xe khẩn cấp không liên tục cũng có nguy cơ gây ủn tắc trong trường hợp xảy ra sự cố nếu không xử lý kịp thời.
Tốc độ khai thác trong giai đoạn phân kỳ còn hạn chế.
Hiện nay, một số tuyến đường cao tốc khi đưa vào khai thác vẫn chưa đảm bảo theo đúng tiêu chuẩn ngay từ khi xây dựng, tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông.
Theo báo cáo của Bộ Công an, Bộ Giao thông Vận tải cùng với các đơn vị địa phương đã nỗ lực đẩy nhanh tiến độ xây dựng 11 tuyến cao tốc liên tỉnh và đoạn La Sơn đến Cam Lộ, tỉnh Thừa Thiên Huế và Quảng Trị để đưa vào khai thác, sử dụng.
Góp phần tích cực nâng cao năng lực hoạt động vận tải đáp ứng nhu cầu đi lại của nhân dân, phục vụ yêu cầu phát triển đất nước.
Tuy nhiên, lãnh đạo Bộ Công an cho hay, trong quá trình khai thác, sử dụng có một số tuyến đường chất lượng chưa đảm bảo, bị xuống cấp, tổ chức giao thông bất hợp lý.
Một số tuyến chưa đảm bảo theo đúng tiêu chuẩn cao tốc ngay từ khi xây dựng, tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông.
Qua khảo sát toàn bộ các tuyến cao tốc và đoạn Cam Lộ đến La Sơn đang khai thác sử dụng, Bộ Công an đã phát hiện 7 đoạn tuyến cao tốc chưa bảo đảm các tiêu chuẩn an toàn đường cao tốc ngay từ khi xây dựng đưa vào khai thác sử dụng như.
Không có giải phân cách cứng, không có làn dừng xe khẩn cấp hoặc có nhưng chưa bảo đảm bề rộng tiêu chuẩn, không đảm bảo hệ thống chiếu sáng ban đêm, tầm nhìn hạn chế.
Trên tuyến đã xảy ra nhiều vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng và nhiều vụ va chạm khác, nhất là một số tuyến mới đưa vào khai thác.
Theo đó, tuyến Nội Bài đến Lào Cai, đoạn từ km 123 đến km 262+300, hiện có hai làn đường xe chạy, hai làn dừng xe khẩn cấp nhưng không có dải phân cách giữa, chỉ bố trí các đoạn vượt xe.
Lưu lượng trung bình là 33.000 lượt phương tiện một ngày đêm. Trong một năm, từ năm 2022 đến năm 2023, đã xảy ra 50 vụ tai nạn giao thông, làm 18 người thiệt mạng, 43 người bị thương, hư hỏng 101 phương tiện.
Đoạn Cao Bồ đến Mai Sơn đến quốc lộ 45, từ km 259+100 đến nút giao quốc lộ 45, có 4 làn đường xe chạy, có dải phân cách giữa nhưng không có làn dừng xe khẩn cấp. Khoảng cách 4 đến 5 km bố trí một điểm dừng xe khẩn cấp.
Lưu lượng trung bình là 60.000 phương tiện trên ngày đêm.
Các tuyến Trung Lương đến Mỹ Thuận từ km 39 + 750 đến km 100 + 126, lưu lượng trung bình là 38.000 phương tiện trên ngày đêm.
Vĩnh Hảo đến Phan Thiết, Nha Trang đến Cam Lâm đều không có làn dừng xe khẩn cấp trên tuyến, không có hệ thống chiếu sáng chỉ có ở những điểm lên xuống.
Khoảng 4 năm km bố trí một giải dừng xe khẩn cấp, ban đêm tầm nhìn hạn chế.
tuyến hà nội đến thái nguyên đoạn từ km hai mươi sáu cộng một trăm hai mươi
26 100 đến km 62 200.
Hiện bề rộng làn đường xe chạy là 3,5 km, làn dừng xe khẩn cấp là 1,5 m, không đảm bảo về rộng dừng xe theo quy định.
Trong đó, theo tiêu chuẩn cao tốc cho phép tốc độ tối đa là 100 km trên giờ, thì làn đường xe chạy là 3,75 m, làn dừng khẩn cấp tối thiểu là 3 m.
Đặc biệt, trên cao tốc La Sơn đến Cam Lộ, thuộc dự án đường cao tốc Bắc Nam phía Đông, nơi vừa xảy ra hai vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Gây bức xúc trong dư luận những ngày qua, chỉ có hai làn xe, bề rộng đường 23 m, không có giải phân cách giữa, không có làn dừng khẩn cấp.
Cứ 10 km bố trí một đoạn vượt xe có quy mô 4 làn xe, đoạn đường tương đương đường cấp 3 đồng bằng.
Ngoài ra, phía Bộ Công an cũng đánh giá tổ chức giao thông trên các tuyến còn nhiều tồn tại, bất hợp lý.
Xuất hiện tình trạng như thiếu người trực chốt, hệ thống hàng rào lưới thép còn nhiều vị trí chưa khép kín nên người dân vẫn có thể tự ý đi bộ.
Điều khiển xe mô tô, xe ba gác vào các tuyến cao tốc, gia súc đi trên cao tốc.
Tình trạng này xảy ra trên các tuyến Hà Nội đến Thái Nguyên, Hà Nội đến Lào Cai, Trung Lương đến Mỹ Thuận, Vĩnh Hảo đến Phan Thiết đến Dầu Giây.
Cùng với đó, tại tuyến Nha Trang đến Cam Lâm có tình trạng vừa khai thác hoạt động giao thông vừa thi công.
Thậm chí còn tháo dỡ hộ lan để phương tiện chở vật liệu đi từ cao tốc xuống đường gom.
Thi công đường gom gây bụi làm cản trở, che khuất tầm nhìn của lái xe tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn giao thông.
Cá biệt, tuyến cao tốc Phan Thiết đến Dầu Giây, đoạn km 25 + 300 đến km 25 + 400 bị ngập sâu do mưa ngày 29 tháng 7 năm 2023.
Làm phương tiện không lưu thông được, gây ủn tắc giao thông kéo dài.
Đối với những đoạn tuyến không có giải phân cách cứng ở giữa luôn tiềm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông.
Những tuyến không có làn dừng khẩn cấp khi xảy ra sự cố, tai nạn giao thông thì lực lượng chức năng khó tiếp cận điểm xảy ra vụ việc để xử lý ngay.
Nguy cơ cao gây tai nạn giao thông liên hoàn và ùn tắc giao thông kéo dài.
Một số tuyến đường trong quá trình khai thác, sử dụng chất lượng bị xuống cấp, hằn lún, lưu thông không êm thuận.
Tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông nhưng chậm trễ trong việc khắc phục, sửa chữa như.
Cao tốc Hà Nội đến Lào Cai, Hà Nội đến Thái Nguyên, đoạn La Sơn đến Cam Lộ.
Riêng tuyến cao tốc Hà Nội đến Lào Cai sau thời gian khai thác, thu phí từ năm 2014, mặc dù lưu lượng tăng cao, tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn.
Đoạn Yên Bái đến Lào Cai vẫn chưa tiến hành đầu tư mở rộng lên 4 đến 6 làn xe theo đúng phê duyệt.
Mặt khác, trên một số tuyến cao tốc chưa có trạm dừng nghỉ cho lái xe, chưa bố trí được trụ sở làm việc, bãi tạm giữ phương tiện, nơi tiếp dân.
Vi phạm theo quy định gây khó khăn cho hoạt động của lực lượng làm nhiệm vụ bảo đảm trật tự, an toàn giao thông.
Việc xây dựng các cao tốc mang lại hiệu quả lớn, nhưng do quá chú trọng vào việc xây dựng mà chưa chú trọng chất lượng đã dẫn đến nhiều hệ lụy, đặc biệt là tiềm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông.
Trên thực tế, rất nhiều vụ tai nạn giao thông vừa qua đã có nguyên nhân do hạ tầng không đảm bảo.
Điển hình, trong vụ tai nạn xảy ra vào ngày 10 tháng 3, giữa xe khách và ô tô tải cùng chiều trên cao tốc Cam Lộ đến La Sơn đã khiến hai người thiệt mạng, 9 hành khách bị thương.
Có nguyên nhân do không có làn đường khẩn cấp, nên xe tải bị hỏng phải đỗ ở làn bên phải, đường lại không có đèn chiếu sáng, không có trạm dừng nghỉ dẫn đến việc lái xe khách mệt mỏi, đi thiếu quan sát, tông vào xe tải gây va chạm.
Trước đó, nút cổ chai tại tuyến cao tốc này cũng là mối nguy lớn từng gây ra vụ tai nạn tang thương vào ngày 18 tháng
Khiến ba mẹ con thiệt mạng. Thời điểm đó, qua kiểm tra đánh giá lại hiện trường và phân tích tình huống, cơ quan chức năng cũng xác định hạ tầng, tổ chức giao thông trên tuyến Cam Lộ đến La Sơn còn nhiều bất cập.
Nhiều điểm kết thúc vượt xe có thiết kế nền đường theo kiểu bó hẹp, thắt cổ chai.
Để khắc phục tình trạng trên, Bộ Công an đề nghị Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo các đơn vị liên quan khắc phục các bất cập về tổ chức giao thông trên các tuyến.
Xây dựng lộ trình cụ thể nâng cấp, cải tạo 7 tuyến cao tốc chưa đạt tiêu chuẩn an toàn đường cao tốc, triển khai xây dựng trung tâm quản lý, điều hành giao thông đối với các tuyến đang khai thác.
Việc làm đường cao tốc hai làn cũng đã nóng tại phiên họp thứ 30 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, bởi rất nhiều đại biểu đã nêu ý kiến không thể để cao tốc lại chỉ có hai làn xe.
Chỉ có giải phân cách mềm mà không có phân cách cứng, không có làn dừng khẩn cấp.
Phó Chủ tịch Quốc hội Trần Quang Phương đề nghị nghiên cứu rút kinh nghiệm, đồng thời xem xét tiêu chuẩn, quy chuẩn cao tốc, xác định cho rõ để có biện pháp khắc phục.
Đối với các tuyến đã được lắp đặt hệ thống camera giám sát, Bộ Công an đề nghị có phương án kết nối với Trung tâm Thông tin Chỉ huy của Cục Cảnh sát Giao thông.
Và phối hợp khai thác hệ thống camera để phục vụ công tác giám sát, bảo đảm trật tự an toàn giao thông, xử lý vi phạm qua hình ảnh, xử lý tình huống phức tạp về trật tự, an toàn giao thông trên tuyến.
Theo các cơ quan chức năng, việc quan trọng trước mắt là cần phải nhanh chóng rà soát, nghiên cứu, tập trung hoàn thiện hệ thống kết cấu hạ tầng giao thông và phương án tổ chức giao thông.
Để nâng cao an toàn khai thác trên các tuyến cao tốc phân kỳ đầu tư hai làn, bốn làn rừng không liên tục và các tuyến quốc lộ khác, bố trí đèn chiếu sáng đảm bảo để người dân tham gia giao thông an toàn.
Riêng tuyến cao tốc Cam Lộ đến La Sơn cần hạ cấp khai thác theo đúng tiêu chuẩn để đảm bảo an toàn cho người dân tham gia giao thông, tránh các vụ tai nạn tiếp tục xảy ra.